Sáng ngày 11 tháng 2 tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, hơn 8.400 cán bộ công nhân công ty cổ phần ô tô Trường Hải đã đồng loạt ra quân sản xuất đầu năm Kỷ Hợi.
Dự lễ ra quân đầu năm có đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch nước cùng đại diện lãnh đạo tỉnh Quảng Nam và huyện Núi Thành.
Trong năm 2019, Thaco sẽ tiếp tục đầu tư và nâng cấp các nhà máy lắp ráp ô tô theo hướng tự động hóa, ứng dụng số hóa trong quản trị để sản xuất hàng loạt theo yêu cầu riêng biệt của khách hàng.
Tập trung vào các nhà máy như xe du lịch Kia, xe du lịch cao cấp, xe tải mới, đồng thời đẩy mạnh liên doanh, liên kết và đầu tư xây dựng các nhà máy sản xuất linh kiện phụ tùng ô tô chính yếu nhằm gia tăng tỷ lệ nội địa hóa cho các chủng loại xe.
Trong đó xe buýt đạt hơn 60% nội địa.
Năm 2019, Thaco phấn đấu đạt chỉ tiêu doanh số tối thiểu là 110.000 xe các loại, trong đó xuất khẩu 1.400 sơ mi rơ móc và 350 xe buýt.